Tại thành phố Hồ Chí Minh, Hiệp hội Doanh nghiệp thành phố vừa tổ chức khai mạc hội chợ triển lãm.
Tôn vinh hàng Việt năm 2019 tại Trung tâm Văn hóa Thể thao quận Tân Bình.
Đây là hoạt động mở đầu cho chuỗi sự kiện chào mừng tổng kết 10 năm giai đoạn.
Thực hiện cuộc vận động Người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam trên địa bàn thành phố.
Hội chợ triển lãm tôn vinh hàng Việt năm 2019 quy tụ gần 200 doanh nghiệp sản xuất kinh doanh.
Tham gia khoảng 300 gian hàng trưng bày các sản phẩm như dệt may, thời trang, giày dép, thực phẩm chế biến.
Điện tử, kim khí điện máy, hàng gia dụng, đồ gỗ, thủ công mỹ nghệ, dược phẩm, hóa mỹ phẩm, nông sản, đặc sản vùng miền, vân vân.
Hội chợ được tổ chức đã giúp doanh nghiệp giới thiệu sản phẩm mới, quảng bá thương hiệu Việt.
Kết nối giao thương và mở rộng thị trường tiêu thụ.
Qua đó đã góp phần tăng thêm hiệu quả tích cực cho cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Trong khuôn khổ hội chợ triển lãm còn tổ chức nhiều hoạt động như bình chọn sản phẩm tiêu biểu.
Chương trình kết nối giao thương. Hội chợ diễn ra đến hết ngày 14 tháng 4.